Còn tại Cà Mau, Công an tỉnh Cà Mau cũng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Phúc Dũng sinh năm 1977.
Về hành vi lưu hành tiền giả, đây là đối tượng bị công an tỉnh Cà Mau truy nã vào tháng 10 năm 2002.
Theo hồ sơ, Nguyễn Phúc Dũng và đồng bọn đã thực hiện hành vi lưu hành tiền giả.
Và bị công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt giam.
Sau đó 21 đối tượng có liên quan đã được đưa ra xét xử, riêng Nguyễn Phúc Dũng bỏ trốn.
Trong quá trình lẩn trốn tại địa bàn tp hcm, Dũng liên tục thay đổi địa điểm cư trú.
Và sử dụng các loại giấy tờ giả mang tên Nguyễn Văn Tý.
đến ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một tổ công tác của công an tỉnh cà mau đã phát hiện và bắt giữ dũng
Tác của công an tỉnh Cà Mau đã phát.